Chuyển đổi mục đích sử dụng. Thưa quý vị, những tin tức mới nhất về vụ án liên quan đến cựu chủ tịch Bình Thuận.
Và những sai phạm tại dự án Tân Việt Phát 2 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đừng quên chia sẻ và đăng ký kênh nếu đây là những tin tức bạn đang quan tâm.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.